Tiếp tục thông tin cập nhật về cơn bão số 3.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khi di chuyển vào khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ trong ngày hai tháng 8.
Bão số 3 sẽ di chuyển đi vào vùng biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi vào khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 19 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113,5 độ Kinh Đông.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng đề phòng nước dâng do bão kết hợp với triều cường cao từ 4 đến 4,5 mét.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh, Hải Phòng.
Từ sáng ngày mai ngày 2 tháng 8 có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa từ trưa mai có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.